Sau đây là thông cáo báo chí về phiên bế mạc hội nghị lần thứ 14 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình phiên bế mạc.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đọc báo cáo tiếp thu và giải trình của Bộ Chính trị.
Về ý kiến của Trung ương thảo luận dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đọc báo cáo tiếp thu và giải trình của Bộ Chính trị.
Về ý kiến của Trung ương thảo luận dự thảo báo cáo kinh tế xã hội.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đọc báo cáo tiếp thu và giải trình của Bộ Chính trị.
Về ý kiến của Trung ương. Thảo luận dự thảo báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đọc báo cáo tiếp thu và giải trình của Bộ Chính trị về ý kiến của Trung ương, thảo luận dự thảo báo cáo kiểm điểm.
Sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, dự thảo báo cáo tổng kết thực hiện quy chế làm việc của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị và Ban Bí thư khóa 12.
Đồng chí Phạm Minh Chính đọc báo cáo tiếp thu và giải trình của Bộ Chính trị về ý kiến của Trung ương thảo luận dự thảo quy chế bầu cử.
Quy chế làm việc của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng về nội dung, thời gian và chương trình Đại hội 13 của Đảng.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã biểu quyết thông qua nghị quyết hội nghị lần thứ 14 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Ban chấp hành Trung ương Đảng ghi nhận, biểu dương Đại hội Đảng bộ các cấp đã chủ động, tích cực tham gia xây dựng, hoàn thiện.
Dự thảo các văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.